Tiếp tục với thông tin từ Bộ Y tế ngày 16 tháng 3 cho biết đã xác định được 8 chuyến bay có hành khách mắc COVID-19, bao gồm.
SQ 176 của Singapore Airlines từ Singapore đến Nội Bài vào ngày 15 tháng 3 năm 2000.
VG826 của Vietjet Air từ Malaysia đến Hà Nội vào ngày 4 tháng 3 năm 2020. TK.
162 của Turkish Airlines đến từ Istanbul đến thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 8 tháng 3 năm 2020. QH 15.
21 của Bamboo Airways từ thành phố Hồ Chí Minh đến Phú Quốc vào ngày 9 tháng 3 năm 2020. QH 15.
24 của Bamboo Airways đến từ Phú Quốc đến tp hcm vào ngày 13 tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Su 290 xuất phát từ Moscow vào ngày 12 tháng 3 đến Hà Nội vào ngày 13 tháng 3 năm 2020. QR 979.
Không từ Doha đi thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 10 tháng 3 năm 2020. TG 56.
Của Thái Airways từ Bangkok về Hà Nội vào ngày 15 tháng 3.
Bộ Y tế đề nghị tất cả các hành khách trên các chuyến bay nói trên liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Các đại lý bán vé cho các hành khách trên có trách nhiệm thông báo cho hành khách đã mua vé máy bay trên các chuyến bay này.
Các đơn vị chức năng của tỉnh Quảng Bình vừa tiến hành cách ly 45 người từ Thái Lan về qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Sau khi nắm được thông tin có hai nữ hành khách sinh năm 1989 và năm 2000 là nhân viên một nhà hàng ở Thái Lan.
Là nơi có bệnh nhân đã xác định nhiễm covid mười chín.
Lực lượng biên phòng tỉnh Quảng Bình đã đón xe khách tại cửa khẩu quốc tế Cha Lo và phối hợp với lực lượng y tế kiểm dịch tiến hành các bước phòng chống theo quy định.
Lực lượng chức năng đã phát khẩu trang, đồ ăn, nước uống. Cơ quan chức năng sau đó.
Lọc 45 người trên xe, hành khách trên xe không có biểu hiện sốt, ho.
Đã được đưa về cách ly tập trung tại tiểu đoàn 44, trung đoàn 996, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình.
Riêng hai hành khách một nam một nữ, trong đó có một nữ nhân viên từng làm ở nhà hàng Thái Lan.
Là nơi phát hiện có bệnh nhân được xác định nhiễm COVID-19 có biểu hiện sốt.
Lực lượng chức năng đã khẩn trương đưa về cách ly tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới điều trị và lấy mẫu xét nghiệm.
Thưa quý vị và các bạn.
Dịch COVID-19 tiếp tục lan rộng và diễn biến phức tạp khi xuất hiện tại 162 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tính cho đến sáng ngày hôm nay thì trên thế giới đã ghi nhận hơn 182.000 người nhiễm.
Số ca tử vong đã lên tới hơn 7 người.
Hiện số ca mắc COVID-19 của các nước còn lại trên thế giới đã vượt xa tổng số ca nghi nhiễm ghi nhận tại Trung Quốc đại lục.
Nơi khởi phát dịch bệnh.
Italia, vùng dịch lớn nhất châu Âu và thứ hai thế giới.
ghi nhận thêm ba hai trăm linh
3.233 ca nhiễm mới và 349 trường hợp tử vong.
Nâng số ca nhiễm và tử vong trên toàn quốc lên 27.980 người.
Tây Ban Nha, Đức và Pháp xuất hiện thêm hơn 1.000 trường hợp dương tính.
Đưa số ca nhiễm lên lần lượt là 9.942, 7.272 và 6.633 người.
Iran tiếp tục là vùng dịch lớn thứ hai châu Á sau Trung Quốc đại lục.
Khi ghi nhận 1.053 ca nhiễm mới.
Nâng tổng số ca nhiễm lên 14.991 người.
Tại Mỹ, số ca nhiễm tăng lên 4.590.

Sau khi nước này xuất hiện thêm 919 ca nhiễm mới.
Mỹ cũng ghi nhận thêm 18 trường hợp tử vong.
Đưa số ca tử vong lên 86 người.
Trung Quốc, quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất từ COVID-19.
Thông báo có thêm 21 ca nhiễm mới.
Đưa tổng số ca nhiễm lên 80.881 người.
Trong khi số ca nhiễm ngoại nhập đã tăng lên 140.
Hiện số ca tử vong tại Trung Quốc đại lục là 3.226 ca.
Tăng 13 ca so với hôm qua.
vũ hán tâm dịch đại lục là ba hai trăm hai mươi sáu ca
Chiếm 11 trong số các ca tử vong mới.
Hàn Quốc chưa công bố số liệu mới.
Tuy nhiên, số ca nhiễm mới ở nước này đã giảm mạnh trong những ngày qua.
Nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ cũng ghi nhận các ca nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Như Benin, Greenland, Liberia, Somalia và Tanzania.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến ngày một phức tạp.
Hàng loạt các nước trên thế giới như Tây Ban Nha, Hungary, Canada, Nga.
Đã đóng cửa biên giới nhằm ngăn chặn sự lây lan nhanh chóng của dịch bệnh.
Trong khi đó, Liên minh châu Âu EU cũng dự tính đóng cửa toàn bộ biên giới trên bộ, trên biển và trên không.
Trong vòng 30 ngày, trong bối cảnh dịch bệnh đang bùng phát nghiêm trọng tại châu Âu.
Theo đề xuất từ phía Ủy ban châu Âu, với lệnh cấm này.
Toàn bộ những người không phải công dân châu Âu sẽ không được nhập cảnh vào khối này.
Trong ít nhất 30 ngày tới.
Chỉ có các nhà ngoại giao, nhân viên cứu trợ y tế, các chuyến hàng vận chuyển thiết bị y tế và hàng hóa thiết yếu.
Được phép nhập cảnh vào lãnh thổ các nước EU.
Ngoài Italia, Tây Ban Nha, điểm nóng có dịch COVID-19 nghiêm trọng thứ hai tại châu Âu.
Đã quyết định đóng cửa biên giới đất liền với Pháp và Bồ Đào Nha.
Nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Ngoài ra, chính phủ Tây Ban Nha cũng sẽ trưng dụng các cơ sở y tế tư nhân.
Trong khi đó, Hungary cũng tuyên bố sẽ đóng cửa biên giới đối với tất cả các loại phương tiện vận chuyển hành khách.
Và chỉ có công dân Hungary mới được phép nhập cảnh.
Hungary cấm tất cả các sự kiện, hoạt động công cộng.
Trong một nỗ lực nhằm đối phó với dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Chính phủ Anh ngày 16 tháng 3 đã đề xuất tăng cường các biện pháp giữ khoảng cách xã hội.
Bao gồm cách ly tại nhà, làm việc tại nhà và chấm dứt các hoạt động tụ họp đông người.
Cùng ngày, chính phủ Nga và Canada đã đồng loạt đóng cửa biên giới đối với người nước ngoài.
Do lo ngại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 lây lan.
Tại Mỹ, Tổng thống Donald Trump cho biết Mỹ có thể cân nhắc phong tỏa một số điểm nóng về COVID-19.
Nhà Trắng cùng ngày cũng ban hành hướng dẫn trong vòng 15 ngày.
Giảm tốc độ lây lan của dịch bệnh này.
Hướng dẫn của Nhà Trắng bao gồm tránh các hoạt động có từ 10 người trở lên.
Và người dân Mỹ cũng được khuyến cáo không tới các quán bar, nhà hàng, khu ẩm thực và đi lại nếu có thể.